Tại rạp Công nhân 42 Tràng Tiền, Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải Búp Sen Vàng lần thứ 7 năm 2000.
Với chủ đề Những đứa trẻ thiên đường.
Chương trình do Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Tài năng Điện ảnh Hội Điện ảnh Việt Nam tổ chức.
Trải qua 6 lần tổ chức, giải Búp Sen Vàng đã khẳng định được uy tín.
Khi có sự tham gia của rất nhiều nhà làm phim tên tuổi trong và ngoài nước.
Thành phần ban giám khảo giải thưởng năm nay bao gồm nhiều nhà làm phim nổi tiếng.
Ở cả thể loại tài liệu và phim truyện.
Đêm trao giải đã tìm ra 3 phim tài liệu, 3 phim truyện.
Một phim dành cho học sinh cấp 2 có chất lượng tốt nhất được trình chiếu và trao giải.
Giải thưởng Búp Sen Vàng tạo nên một diễn đàn để những người trẻ tìm thấy tiếng nói chung.
Cùng nhau chia sẻ tình cảm, khát vọng, hoài bão và niềm đam mê.
Thông qua nghệ thuật điện ảnh, góp phần nâng cao thẩm mỹ và nhận thức về nghệ thuật cho thanh thiếu niên.